Kính chào quý vị và các bạn.
Do vẫn chịu tác động của không khí lạnh tăng cường yếu và lệch đông.
Nên trong đêm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa nhỏ vài nơi.
Với mức nhiệt giao động từ 14 đến 25 độ.
Sau đó khi không khí lạnh suy yếu.
Nền nhiệt trên khu vực sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên nền nhiệt không có nhiều biến động.
Mức nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều.
Tiếp tục duy trì trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi còn vượt ngưỡng 27 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Cũng chỉ có mưa vài nơi.
Còn khu vực từ Quảng Bình đến Huế.
Do tác động của không khí lạnh.
Nên vẫn có mưa rải rác.
Tuy nhiên, lượng mưa được nhận định là không quá nhiều.
Sau đó từ khoảng ngày mùng 5.
Do không khí lạnh suy yếu.
Thì mưa tiếp tục giảm hơn về diện và lượng.
Còn về tình hình nhiệt độ.
Tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trời rét về đêm và sáng.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động.
Trong khoảng từ 16 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Tiếp tục có mưa rông rải rác.
Sau đó từ ngày mùng 5 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Còn đối với khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Chỉ có mưa vài nơi.
Nhiệt độ ban trưa trong khoảng là 25 28 độ.
Trên toàn khu vực.
Với các tỉnh Tây Nguyên.
Vẫn đang trong thời kỳ đặc trưng của mùa khô.
Nên trời phổ biến là tạnh giáo.
Không mưa và có nắng vào ban ngày.
Nhiệt độ trên khu vực sẽ duy trì.
Trong khoảng từ 17 đến 30 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Thời tiết tại đây vẫn chưa có gì biến đổi.
Phổ biến là ít mưa.
Ban ngày có nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ trưa chiều từ 31 đến 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ.
Có thể tăng cao trên 34 độ.